Chính thức công bố cấp đổi dịch COVID-19 trên toàn thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều ổ dịch COVID-19 phức tạp xuất hiện tại các tỉnh phía Nam.
An Giang xuất hiện hai ổ dịch COVID-19 phức tạp tại huyện Chợ Mới.
Đắk Lắc đổi màu bản đồ dịch tễ do số ca nhiễm cộng đồng tăng nhanh.
Sạt lở cao tốc Đà Nẵng, Quảng Ngãi và vùng núi Quảng Nam, di rời 800 người dân.
Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức Covid-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là tin tức nổi bật sẽ có trong bản tin sáng ngày hôm nay.
Còn bây giờ xin mời quý vị đến với nội dung chi tiết.
Mở đầu bản tin là thông báo về cấp độ dịch trên toàn địa bàn tp hcm.
Sau 12 ngày thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Theo đó, dựa theo các tiêu chí của Bộ Y tế đưa ra, thời gian qua, Sở Y tế tp hcm.
Đã phối hợp với các địa phương thực hiện các bước đánh giá ở phạm vi nhỏ nhất.
Từ quy mô tổ ấp đến cấp phường xã và quận huyện.
Hiện nay, về cơ bản tiêu chí số ca mắc mới trong tuần của tp hcm đã đạt ở cấp độ vùng cam.
Tỷ lệ người dân được trích ngừa mũi 1 đạt khoảng 99%, mũi 2 đã đạt khoảng 77.
Bên cạnh đó, thành phố đã chủ động được các giải pháp thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín trên toàn địa bàn.
Sẵn sàng đáp ứng với dịch bệnh ở cấp độ 3 và cấp độ 4.
Căn cứ theo báo cáo của Sở Y tế, thông báo về cấp độ dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố nêu rõ.
Đến ngày 24 tháng 10, toàn thành phố đang ở cấp độ 2 của dịch, tương ứng với vùng vàng trên bản đồ covid mười chín.
Đối với các quận huyện và thành phố Thủ Đức, hiện có 9 địa phương đạt cấp độ 1 của dịch, vùng xanh.
Hai địa phương đạt cấp độ 2 vùng vàng.
Một địa phương đang ở cấp độ 3, vùng cam.
Căn cứ trên các cấp độ trên, thành phố đề nghị các sở, ban ngành, quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Triển khai các biện pháp hành chính thích ứng an toàn, linh hoạt, hiệu quả với dịch covid mười chín.
Trong các lĩnh vực và trên địa bàn phụ trách.
Chuyển sang một thông tin khác tại thành phố Hồ Chí Minh.
Gần đây, xe buýt du lịch 2 tầng đưa người dân tham quan tp hcm chính thức được phép hoạt động trở lại.
Theo đó, những hành khách đầu tiên được xe buýt 2 tầng đưa đi tham quan một vòng thành phố Hồ Chí Minh.
Với nhiều điểm dừng như là bảo tàng chứng tích chiến tranh, nhà thờ Đức Bà, bến Bạch Đằng, bùng binh Hồ Con Rùa.
Ông Nguyễn Khoa Luân, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch Ảnh Việt cho biết.
Công ty đã ứng dụng thành công nhiều giải pháp công nghệ hiện đại vào phục vụ tuyến xe buýt vòng quanh thành phố.
Đạt 10 trên 10 tiêu chí an toàn.
Điển hình, công ty đặt mua và kiểm soát vé trực tuyến qua trang website.
Mỗi vé sẽ có một mã QR code, khai báo y tế, không gian mở tầng trên, ngồi giãn cách, khai thác 50% công suất. Đặc biệt, công ty đang nghiên cứu triển khai thí điểm.
Chiếu vaccine điện tử theo chuẩn của Hiệp hội Vận chuyển Hàng không Quốc tế IATA.
Nhằm chuẩn bị đón khách quốc tế khi chính phủ cho phép.
Mới đây, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố cũng vừa cho biết.
Tám tuyến xe buýt có trợ giá kết nối cho người dân đi lại, công nhân đi làm sẽ chính thức lăn bánh trở lại từ ngày 25 tháng 10.
Sau khi khảo sát, giả soát hoạt động vận tải công cộng bằng xe buýt để xác định tình hình, diễn biến dịch bệnh, nhu cầu đi lại của người dân.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố đã đề xuất và được Sở Giao thông Vận tải thành phố thống nhất mở lại 8 tuyến xe buýt trong giai đoạn tiếp theo.
Bao gồm tuyến số 14 chạy từ bến xe miền Đông đến bến xe miền Tây, số 20 Bến Thành, Nhà Bè, số 27 bến xe buýt Sài Gòn, Âu Cơ, bến xe An Sương, số 29 phà Cát Lái, chợ nông sản Thủ Đức.
Ngoài ra còn có tuyến số 141 khu du lịch BCR, Long Trường, khu chế xuất Linh Trung 2, hoạt động với số chuyến 60 chuyến một ngày.
Tuyến số 65 Bến Thành, Cách mạng Tháng 8, bến xe An Sương, số 74 bến xe An Sương, bến xe Củ Chi, số 79 bến xe Củ Chi, đền Bến Dược, hoạt động với số chuyến là 54 chuyến một ngày.
Các tuyến chạy trong khung giờ từ 5 giờ đến 18 giờ, riêng chuyến 74 hoạt động tại bến xe Củ Chi từ 4 giờ 30 đến 17 giờ 30 và bến xe An Sương từ 5 giờ 30 đến 18 giờ.
Còn đối với vận tải hàng không, mới đây Cảng hàng không quốc tế Nội Bài vừa đưa ra những hướng dẫn cụ thể đối với hành khách.
Theo đó, hành khách cần chuẩn bị đầy đủ, chính xác các giấy tờ theo quy định, tránh tình trạng khi đến sân bay phải khai lại, khai bổ sung, kéo dài thời gian làm thủ tục, nguy cơ chậm chuyến, ùn tắc cục bộ tại nhà ga.
Trước khi thực hiện chuyến bay, hành khách cần phải chuẩn bị giấy tờ tùy thân theo quy định, chuẩn bị giấy chứng nhận tiêm chủng hoặc là giấy chứng nhận khỏi COVID-19 hoặc kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 còn hiệu lực.
In và điền thông tin đầy đủ, chính xác trên bản cam kết phòng chống dịch COVID-19 theo mẫu đính kèm quyết định 1840 QĐ-BGTVT ngày 20 tháng 10 năm 2021 và chuyển cho đại diện hãng hàng không khi làm thủ tục hàng không, check-in, khai báo trên ứng dụng PC COVID.
Hành khách bắt buộc phải đo nhiệt độ trước khi khởi hành, không được tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng như là ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng, mất vị giác. Làm thủ tục check-in online hoặc là sử dụng hệ thống kiosk check-in tại nhà ga để hạn chế tiếp xúc. Tại cửa ra vào nhà.
hành khách bắt buộc phải đo nhiệt độ trước khi khởi hành không được tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng như ho sốt khó thở đau mỏi cơ đau giác học mất vị giác học mất vị giác học mất vị giác học mất vị giác học